Rút kinh nghiệm từ Thượng Hải, nơi lệnh phong tỏa nghiêm ngặt gây tình trạng thiếu lương thực.
Một người dân tại Bắc Kinh chia sẻ anh ta và bạn cùng nhà đã dự trữ thực phẩm đông lạnh và đồ tươi.
Từ 2 tuần trước, đủ để ăn 4 ngày. Joseph Lee, 25 tuổi, luật sư tại Bắc Kinh.
Cảm thấy đang ở cận kề vòng xoáy Covid-19 nhưng vẫn tương đối lạc quan, không lo thiếu thực phẩm.
Lee nói, nếu thực sự phong tỏa, tôi nghĩ chính quyền, cộng đồng và công ty sẽ hỗ trợ chúng tôi.
Nhu yếu phẩm. Nếu hết thức ăn và chưa đến lúc nhận hàng tiếp tế, tôi sẽ ăn những thứ đã dự trữ.
Chỗ đó dùng trong trường hợp khẩn cấp. Các siêu thị chật cứng người vào hôm 24 tháng 4.
Các ứng dụng mua đồ online cũng thông báo hết hàng. Lee cho biết khi đang xếp hàng.
Chờ tại một điểm xét nghiệm dã chiến. Tuy nhiên, anh tin rằng miễn là ngành giao hàng tiếp tục hoạt.
Động thì thực phẩm vẫn được vận chuyển suôn sẻ khắp Bắc Kinh, không giống như tình trạng gián.
Đoạn ở Thượng Hải. Beijing Daily cho hay các chuỗi siêu thị trong thành phố như Carrefour.
Woolmart đã tăng gấp đôi lượng hàng, kéo dài giờ mở cửa vào hôm 24 tháng 4.
Trong khi trang bán hàng tạp hóa của Meituan đã tăng lượng hàng dự trữ và nhân viên giao hàng.
Bắc Kinh đang cảnh giác cao độ sau khi ghi nhận 70 ca nhiễm từ ngày 22 tháng 4, một nửa trong số.
Này sống tại quận Triều Dương, nơi có dân số khoảng 3,5 triệu người với nhiều công ty và đại.
Sứ quán. Aurora, 24 tuổi, phóng viên cho hay bản thân và bạn bè rất lo lắng về ca lây nhiễm không.
Triệu chứng. Dù hơn chục tòa chung cư ở Triều Dương đang bị phong tỏa và quy định đi lại bị.
Siết chặt từ tuần trước, ca lây nhiễm vẫn lây lan sang quận khác vào cuối tuần. Bắc Kinh ghi nhận.
Ca lây nhiễm mới vào hôm 25 tháng 4, trong đó 20 ca ở Triều Dương, thủ đô Trung Quốc ghi nhận.
8 trên 16 quận trong thành phố phát hiện ca nhiễm. Aurora sống ở quận Phong Đài, cách Triều Dương.
Khoảng 30 phút lái xe và phát hiện hai ca nhiễm hôm 25 tháng 4, cô đã đặt mua gạo, bánh mì.
Mì ăn liền và các nhu yếu phẩm khác trên mạng, Aurora sẽ tới siêu thị gần nhà mua thực phẩm tươi.
Cô tin tưởng Bắc Kinh sẽ vượt qua đợt dịch lần này.